Tổng vốn đầu tư nước ngoài không lo. Bây giờ vấn đề là chúng ta phải lựa chọn. Phải lựa chọn đảm bảo chất lượng theo cái định hướng mà cái tổng kết 30 năm này sẽ trình chính phủ và quốc hội đưa ra một cái định hướng mới.
Định hướng này là định hướng thích hợp với ba cái điều.
Một là xu hướng mới về đầu tư toàn thế giới.
Chúng ta cũng biết là trước đây là Trung Quốc là chiếm một cái tỷ lệ rất cao trong cái đầu tư vào các nước đang phát triển.
Thì mấy năm gần đây do cái thay đổi chính sách của Trung Quốc cho nên bắt đầu người ta đã rút khỏi Trung Quốc rất nhiều.
Và chúng ta phải tận dụng những cơ hội đấy.
Thứ hai là vị thế của Việt Nam, năng lực của Việt Nam.
Hiện nay chúng ta đã bắt đầu có những cái tiềm năng lớn trong nước rồi.
Cho nên chúng ta phải điều chỉnh một cách cơ bản về đầu tư nước ngoài.
Và thứ ba, gần đây chính phủ rất nhấn mạnh là cuộc cách mạng.
4.0 là một cơ hội rất lớn để Việt Nam có thể đi cùng với thế giới trong một cuộc cách mạng mà chỉ mới xảy ra gần đây thôi.
Và ba cái điều kiện đấy đòi hỏi chúng ta phải thay đổi hàng loạt.
Thưa giáo sư, qua phân tích của ông thì chúng ta cũng thấy là chúng ta không nên kỳ vọng đầu tư vào lượng mà nên kỳ vọng vào chất.
Và trong 11 nền kinh tế thành viên của CPTPP trừ Việt Nam ra thì theo ông thì chúng ta nên kỳ vọng vào luồng đầu tư từ quốc gia nào?
Và cái lĩnh vực đầu tư nào mà chúng ta cần phải quan tâm thưa ông?
cái lĩnh vực đầu tư nào mà chúng ta cần phải quan tâm thưa ông
Cũng như thương mại thì không chỉ là nói riêng 11 nước này mà là thông qua 11 nước này để mở rộng cái quan hệ với rất nhiều nước khác.
Tôi cho là Canada là một cái đối tác rất là lớn.
Australia cũng là một trong những nước mà hữu nghị rồi thì là hỗ trợ cho Việt Nam rất nhiều.
Và hiện nay chúng ta cũng có một cái cộng đồng người Việt ở Australia rất lớn.
Và cái tiềm năng không chỉ là đầu tư vào Việt Nam mà còn.
Tôi có tiếp cận với một số Việt kiều Australia, còn có khả năng doanh nghiệp Việt Nam đầu tư sang những cái vùng mà chưa phát triển của Australia.
Ở đấy đất đai rất nhiều, nhân công rất thiếu, và nếu chúng ta có cái quan hệ rất tốt thì chúng ta vẫn có thể phát triển.
Nhưng mà tôi xin nhấn mạnh rằng là cái mà chúng ta muốn sắp tới chính là những cái nước hàng đầu trong OECD.
Vâng, những gợi ý của giáo sư rất là quý báu.
Và thưa giáo sư, còn một vấn đề mà chúng ta cũng cần phải nghĩ tới đó là để có thể đón nhận hiệu quả nhất cái luồng đầu tư này thì Việt Nam cần phải thay đổi những gì ạ?
Gần đây có một cái đánh giá mà tôi nghĩ rằng chúng ta rất quan tâm.
Bởi chúng ta nói 4.0 thì không thể không nói đến cái mà tiếp cận về công nghệ.
Thì người ta đánh giá rất cao.
Rất tiếc là hôm nay tôi không đưa cái tài liệu đến đây.
Về cái cách người Việt Nam tư duy.
Về kinh tế thị trường, tư duy về công nghệ, rồi thì năng lực của người Việt Nam trong nghiên cứu phát triển, năng lực của người Việt Nam trong khởi nghiệp, năng lực của người Việt Nam trong thay đổi về kinh tế thị trường.
Thì như vậy để nói rằng là rõ ràng chúng ta có những cái tiềm năng rất lớn như vậy.
Và chính là cái phát huy tiềm năng đó là quan trọng hơn nhiều so với chúng ta thu hút được bao nhiêu lao động.
Và tôi nghĩ rằng là rõ ràng.
Là để mà làm được cái việc đó thì chúng ta phải coi trọng cải cách hơn nữa cái giáo dục, cải cách hơn nữa cái chế độ đối với những cái người làm công tác khoa học, cải cách hơn nữa cái cách tiếp cận giữa các quan chức nhà nước với nghiên cứu khoa học.
Và chắc anh biết là hiện nay thành phố Hồ Chí Minh sau khi được chính phủ mà cho một cái cơ chế tự chủ, gần như là tự chủ về ngân sách ấy.
Thì ông bí thư thành phố Hồ Chí Minh ấy,
Hiện nay đang làm rất nhiều việc.
Trong đó có xây dựng khu thành phố thông minh, rồi sử dụng silicon của thành phố rồi.
Thì gần đây là nó bàn về cái thu hút nhân tài của thành phố.
Thì tôi cho là dù chưa hoàn thiện lắm nhưng mà tất cả những cái ý tưởng ấy cần phải được hiện thực hóa rất nhiều nơi.
Rất nhiều thành phố, rất nhiều tỉnh.
Thì chúng ta có thể đáp ứng được.
Và như vậy là chúng ta cũng cần phải thay đổi và cải cách rất là nhiều thứ, đúng không thưa giáo sư?
Đúng, hoàn toàn.
Được coi là một điều kiện quan trọng để tăng cường dòng vốn đầu tư xuyên Thái Bình Dương.
Nhưng cùng với đó, nó đặt ra yêu cầu cải cách thể chế, cải tạo môi trường đầu tư kinh doanh, đặc biệt là với các nước đang phát triển như Việt Nam.
Bởi những nước nào tạo ra môi trường thông thoáng hơn, thuận lợi hơn mới có thể đón nhận luồng đầu tư từ những trung tâm tài chính, đầu tư lớn như Mỹ hay Nhật Bản.
Nhận thức được điều này.
Thời gian qua, Việt Nam đã liên tục đẩy mạnh cải cách, hoàn thiện môi trường đầu tư cũng như từng lĩnh vực quản lý nhà nước cụ thể.
Là khi chúng ta thực thi những cái cam kết hội nhập này với những cái cải cách theo hướng mà tiến bộ và toàn diện này thì chắc chắn rằng cái năng lực cạnh tranh thông qua một cái môi trường đầu tư kinh doanh ngày càng được tiếp tục hoàn thiện theo hướng công khai, minh bạch, thuận lợi hóa là cái năng lực cạnh tranh của nền kinh tế của chúng ta, của các ngành kinh tế của chúng ta và của doanh nghiệp của chúng ta và sản phẩm của chúng ta chắc chắn sẽ được cải thiện và được nâng cao lên nữa.
Cái thứ hai là với một cái môi trường của chúng ta liên tục được hoàn thiện với những cái cách như vậy, cả về thể chế cũng như trong từng cái lĩnh vực cụ thể của quản lý nhà nước.
Và nhất là cái môi trường đầu tư kinh doanh.
Thì cái điều kiện để chúng ta thu hút đầu tư có những cái nguồn lực từ bên ngoài sẽ chắc chắn là sẽ được cải thiện rất nhanh chóng trong thời gian tới.
Cùng với đó, chính phủ cũng đẩy nhanh tiến độ cắt giảm giấy phép con.
Giúp cho thủ tục đầu tư, bao gồm cả đầu tư trong nước và đầu tư nước ngoài trở nên thông thoáng hơn.
Và các nỗ lực này đã đạt được những thành quả bước đầu.
Cuối năm 2017, Ngân hàng Thế giới công bố chỉ số môi trường đầu tư kinh doanh tại Việt Nam được đánh giá tăng tới 14 bậc, vượt qua Trung Quốc và Indonesia.
Thì nó sẽ phụ thuộc rất nhiều vào trong cái sự chuẩn bị như của chúng ta đã nói.
Cái sự chủ động trong tiếp cận với các bộ thị trường mới là ý nghĩa then chốt để đảm bảo cho cái thành công của hội nhập dưới góc độ.
Và cái nhãn quan của doanh nghiệp.
Đặc biệt đối với cộng đồng doanh nghiệp thì cái sự tham gia mang tính chủ động này là yếu tố then chốt để đảm bảo cho sự thành công của cộng đồng doanh nghiệp khi hội nhập.
Và có nghĩa cũng chính là cái đảm bảo cho sự thành công của nền kinh tế.
Theo dự kiến, Hiệp định CPTPP sẽ có hiệu lực từ đầu năm 2019 để có thể thu được lợi ích tối đa từ làn sóng đầu tư xuyên Thái Bình Dương mà hiệp định này tạo ra.
Cả chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp cần phải tích cực, chủ động hơn nữa trong nắm bắt và đón đầu làn sóng này. Tiếp nối câu chuyện cải cách để hội.
Rõ ràng là chúng ta quy định rất chi tiết. Thì bây giờ là hầu như ngành nào cũng liên quan đến hết.
Thì vì vậy cho nên chắc chắn là chúng ta phải lấy 8.000 trang ấy ra tiếng Việt đối chiếu với các cái thể chế, các cái luật lệ hiện nay chúng ta đang hiện hành và phải thay đổi.
Nếu không thì tự chúng ta đánh mất cái cơ hội để mà có thể vươn lên tầm với thế giới.
Tôi rất thích cái câu nói của ông Phúc rằng là đấy, năm 2017 chúng ta đã có 2.400, gần 2.400 đô la.
Chưa có cái gì đáng tự hào hết.
Bởi vì với cái dân tộc anh hùng như chúng ta, với cái cố gắng nỗ lực chúng ta 30 năm đổi mới hội nhập chỉ có là 2.400 đô la thì chưa ăn thua gì hết.
Cổ hơn nữa.
Phải làm thế nào được bằng hai, bằng ba.
Và chúng ta hoàn toàn có thể làm được nếu chúng ta biết rằng là các nước như Hàn Quốc, như Nhật Bản chỉ mất khoảng 2 thập niên thôi, 20 năm thôi.
Từ nước là thu nhập thấp trở thành nước công nghệ mới, gọi là công nghiệp mới.
Thì chúng ta mất 30 năm mà vẫn chưa thoát được cái trung bình thấp.
Thì rõ ràng là hoàn toàn chúng ta tự hào.
Để mà nói với nhau rằng là nếu cố gắng chính phủ, cố gắng doanh nghiệp, cố gắng tất cả người dân và đặc biệt là coi trọng trí tuệ, coi trọng nghiên cứu phát triển, coi trọng đầu tư đổi mới công nghệ, coi trọng thay đổi về thể chế ở trên cơ quan nhà nước, thay đổi cách quản lý của các doanh nghiệp theo cái hướng hiện đại, thì chúng ta có thể tiếp cận rất nhanh các cái mức độ cao hơn về thu nhập quốc dân.
Và chắc chắn bây giờ.
Người ta bắt đầu coi trọng chúng ta thì chắc chắn khi chúng ta phát triển hơn thì cái vị thế Việt Nam ở khu vực thế giới càng ngày càng cao. Vâng.
Và thưa giáo sư, trong những ngày đầu năm 2018 chúng ta đã đón nhận rất nhiều những tin vui, những cơ hội.
Và chúng tôi hy vọng rằng những cái thách thức mà chúng ta vừa mới phân tích và chia sẻ qua chương trình sẽ sớm được chính phủ cũng như các doanh nghiệp nhìn nhận cũng như là cải thiện về thể chế và luật pháp.
Xin cảm ơn giáo sư đã đến với chương trình hôm nay.
Với nhiều khó khăn, nhiều biến động, Hiệp định CPTPP mở ra những cơ hội lớn cho các doanh nghiệp Việt, không chỉ trong lĩnh vực thương mại mà cả trong lĩnh vực đầu tư quốc tế.
Tuy nhiên, cùng với những cơ hội, CPTPP cũng mang tới những thách thức.
Chúng tôi hy vọng những chia sẻ của giáo sư Nguyễn Mại sẽ mang tới cho quý vị và các bạn một cái nhìn bao quát về những cơ hội và thách thức này.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo đến đây xin được tạm dừng.
Chương trình Kinh tế và Dự báo sẽ tiếp tục được phát mới vào 20 h thứ tư, phát lại lúc 6 h ngày thứ năm và 14 h 30 ngày thứ sáu hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin xin liên hệ gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.